Tận tụy với công việc, nhiệt tình trong các hoạt động xã hội là nhận xét của cấp ủy.
Chỉ huy đơn vị dành cho Thượng úy Hà Huy Thiên, trợ lý công tác quần chúng, phòng chính trị.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Nghệ An. Trên cương vị được giao, anh luôn nêu cao tinh thần.
Trách nhiệm, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao và được bầu chọn là một trong 10 gương mặt tiêu.
Biểu của lực lượng bộ đội biên phòng năm 2018. Đây là một trong những lần trực tiếp đến trao.
Tặng quà cho hộ gia đình có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn biên giới của Thượng úy Hà Huy Thiên.
Những món quà do chính anh kêu gọi qua mạng xã hội, bất kể địa bàn nào khi có những hoàn cảnh.
Éo le, kêu gọi được sự ủng hộ của xã hội, anh đều đích thân đến trao tận tay.
Trên cương vị được giao là trợ lý công tác quần chúng, Thượng úy Hà Huy Thiên đã có nhiều sáng tạo.
Trong tổ chức các hoạt động bề nổi của đoàn thanh niên và Hội Phụ nữ Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng.
Tỉnh Nghệ An, phù hợp với đặc thù hoạt động của các đơn vị biên phòng, qua đó phát huy được vai trò.
Xung kích của tuổi trẻ trong các hoạt động hướng về biên giới. Làm tốt các hoạt động an sinh xã hội trên biên giới cũng có nghĩa là hoàn thành nhiệm vụ chính trị.
Biệt là công tác vận động quần chúng thông qua các hoạt động an sinh xã hội, trao tặng quà đấy thì để tuyên truyền, phổ biến giáo dục pháp luật cho bà con nhân dân cũng như là định hướng cho bà con chấp hành nghiêm các cái chủ trương, đường lối chính sách của Đảng, góp phần bảo vệ chủ quyền an ninh biên giới quốc gia. Sự năng nổ, nhiệt tình, trách nhiệm trong thực hiện nhiệm vụ của Thượng úy Hà Huy Thiên đã góp phần.
Tạo chuyển biến tích cực về mọi mặt trong hoạt động đoàn tại các đơn vị cơ sở, góp phần làm tốt công tác.
An ninh quốc phòng, bảo đảm giữ vững chủ quyền an ninh biên giới, các lĩnh vực kinh tế, xã hội.
Văn hóa, giáo dục ở địa bàn biên giới được đẩy mạnh, đói nghèo lạc hậu đã dần lùi lại.
Với cái vai trò của mình thì đồng chí đã kịp thời tham mưu cũng như là triển khai tổ chức thực hiện.
Nhiều cái phong trào, đổi mới nhiều cái phong trào trong hoạt động của đoàn thanh niên, của bộ đội biên phòng.
Của tỉnh Nghệ An, nhất là các hoạt động như là động viên đoàn viên thanh niên của lực lượng vũ trang.
Biên phòng tham gia vào cái việc mà xây dựng nông thôn mới tại các địa bàn khó khăn.
Với những thành tích xuất sắc, Thượng úy Hà Huy Thiên đã được tặng nhiều bằng khen của Bộ Quốc phòng.
Năm 2018, anh vinh dự được bầu chọn là một trong 10 gương mặt trẻ tiêu biểu của lực lượng bộ đội biên phòng.